Phòng bệnh hô hấp trong bối cảnh dịch Covid-19. Ngay bây giờ các bác sĩ đến từ hệ thống tiêm chủng VNVC sẽ giải đáp những câu hỏi này. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chúng tôi. Thưa bác sĩ, hiện nay cúm mùa đang là một căn bệnh.
các bác sĩ đến từ hệ thống tiêm chủng vnvc sẽ giải đáp những câu hỏi này
Thôi, có thể tự khỏi trong vòng 2 5 ngày tùy theo cái sức đề kháng của từng người. Cái phản ứng của nó, tức là cái triệu chứng của cái cúm mùa này thì nó cũng nhẹ, có thể có ho, có sốt, có sổ mũi, có thể sốt cao ấy. Thì nếu mà cái cúm mùa này mà được tiêm đầy đủ, nhất là đối với những người mà có những cái bệnh lý nền.
Những bệnh mãn tính như tim hoặc là những bệnh đái tháo đường chẳng hạn thế.
Thì nó sẽ giảm được cái tỷ lệ phải đi viện rất là nhiều, rất là cao.
Vì thế thì đang khuyến cáo là nên tiêm cái cúm mùa này thường xuyên.
Vâng, thưa bác sĩ, vậy thì vaccine cúm mùa thì nó sẽ có tác dụng bảo vệ mọi người trong khoảng thời gian là bao lâu ạ?
Cái tác dụng của vaccine phòng cúm này thì tất cả các vaccine nói chung nhé.
Thì thường ví dụ như cái vaccine sởi quai bị rubella hoặc thủy đậu.
Thì nó cái kháng thể nó cả đời cơ, mình chỉ cần tiêm một lần duy nhất thôi.
Nhưng mà cúm mùa này bởi vì cái chủng cúm nó thay đổi liên tục.
Vì thay đổi liên tục như thế nên chúng ta phải tiêm nhắc lại hàng năm.
Và cái tác dụng của nó thường là sau 6 tháng.
Thì cái tác dụng nó sẽ cái kháng thể nó sẽ giảm dần.
Miễn dịch sẽ giảm dần. Vì thế người ta khuyến cáo nên phải tiêm nhắc lại.
Câu hỏi cuối mà chúng tôi muốn được gửi tới bác sĩ đó là hiện nay thì do tình hình dịch bệnh Covid-19 thì đang bùng phát rất là mạnh và người dân thì.
Có xuất hiện tâm lý là không muốn đi tiêm phòng.
Vậy thì bác sĩ có những cái lời khuyên gì cho người dân trong việc là phải tiêm phòng cúm mùa đúng thời gian ạ?
Nếu mình tiêm được cái chủng được cái cúm mùa ấy thì nó cũng ít ra thì nó cũng phòng được cho mình.
Những cái bệnh nó có liên quan đường hô hấp.
Vì thế thì nó cũng rất quan trọng để mình có thể phòng và loại và chẩn đoán phân biệt.
Giữa cái cúm và cái Covid, tất cả các loại vaccine nói chung nhé, không riêng gì cúm.
Thì khi mà mình tiêm được ấy là tiêm đúng, tiêm đủ liều.
Thì nó sẽ phòng tất cả các bệnh.
Phòng được bệnh cho mình.
Và khi phòng được bệnh thì tất nhiên cái cơ thể của mình, cái sự miễn dịch của mình nó cao.
Thì cái cơ thể cái phòng chống cái bệnh tốt hơn.
Và tất nhiên sức khỏe của mình sẽ tốt hơn.
Và sức khỏe của mình tốt hơn thì nó sẽ, ví dụ chẳng may nhá.
Mình có nhiễm Covid thì nó cũng nhẹ nhàng hơn.
Rất cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ.
Khi có các biểu hiện mắc covid mười chín hay nhiễm trùng hô hấp.
Bạn nên thực hiện các biện pháp ngăn ngừa lây nhiễm cho người khác.
Đeo khẩu trang, giữ khoảng cách với người khác càng nhiều càng tốt và rửa tay thường xuyên.
Virus SARS-CoV-2 có tốc độ lây lan nhanh.
Vì vậy, mọi người dân đều có nguy cơ đồng mắc các bệnh truyền nhiễm khác cùng COVID-19.
Việc chủ động tiêm vaccine để phòng bệnh là điều cần thiết.
Hiện nay, tại hệ thống tiêm chủng VNVC đang có nhiều loại vaccine phòng bệnh truyền nhiễm.
Cho cả trẻ em và người lớn như vaccine cúm thế hệ mới phòng ngừa bốn chủng virus gây nên.
Vaccine phòng viêm phổi, ho gà, bạch hầu, uốn ván, viêm màng não, viêm não Nhật Bản.
Với hệ thống gần 60 trung tâm trên cả nước, VNVC có nhiều gói vaccine cho trẻ em và người lớn.
Toàn bộ vaccine đều được bảo quản bằng hệ thống dây chuyền lạnh đạt chất lượng quốc tế.
Đáp ứng nhu cầu tiêm vaccine phòng bệnh của người dân, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán.
Tiêm vaccine phòng các bệnh về đường hô hấp là phương pháp nhanh và hiệu quả nhất.
Để bảo vệ sức khỏe của chúng ta trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Tránh sự đồng nhiễm bệnh.
Tới đây thì thời lượng của chương trình ngày hôm nay cũng đã hết.